Em với đủ các lứa tuổi cũng như quốc tịch trên con phố đi bộ Hồ Gươm. Mỗi buổi sinh hoạt được gọi là một kỳ đài.
Và sự đa dạng của mỗi kỳ đài được các thành viên trong câu lạc bộ cờ Hồ Gươm chú trọng đến từng chi tiết nhỏ.
Có thể sẽ là một kỳ thủ cùng đánh cờ với 4 hoặc 5 thành viên.
Ở một góc khác sẽ là bàn cờ treo để hướng dẫn các bước cơ bản cho những người mới tập chơi.
Các thành viên tham gia kỳ đài Hồ Gươm có đủ các thành phần.
Công chức nhà nước, nhân viên nhà hàng, khách đi đường ngang qua thấy bàn cờ cũng tạt vào xin chơi vài ván.
Hay cả những em học sinh tuổi còn nhỏ nhưng đã biết chơi và yêu thích bộ môn này.
Đây không chỉ là nơi tập luyện, giao đấu của các kỳ thủ mà còn là nơi gặp gỡ, giao lưu của những người mang trong mình tình yêu, niềm đam mê với bộ môn cờ tướng.
Bên cạnh việc tổ chức các giải cờ tướng ở quy mô nội bộ, câu lạc bộ cờ Phương Liệt còn có một số hội viên dày dặn kinh nghiệm đi giao lưu, thi đấu tại các giải cờ tướng các cấp và đạt nhiều thành tích cao.
Dù rất say mê với cờ tướng, nhưng mỗi người đều có gia đình và công việc bận rộn.
Các hội viên luôn nhắc nhở nhau phải biết cân bằng giữa niềm đam mê với cuộc sống thực.
Đó chính là cách để họ duy trì câu lạc bộ, niềm đam mê của bản thân nhưng vẫn không quên trách nhiệm với gia đình, xã hội.
Đây cũng là lý do khiến câu lạc bộ có thể duy trì hoạt động và ngày càng thu hút nhiều người.
Gia. Hay ở chỗ là anh có thể là nghiên cứu lên cao cũng được, mà dân dã cũng được, mà chơi thì rất dễ dàng mà bất kỳ thời gian nào.
Thể chơi được. Và đặc biệt là những cái ngày cuối tuần, những ngày nghỉ ấy, thì mọi người tham gia chơi được nhiều hơn. Thế thì mà nó đã có tính chất lịch sử từ hàng nghìn năm nay rồi, cho nên là dân dã thì mọi người ai cũng thích chơi cờ tướng.
Cho nên là câu lạc bộ Phương Liệt cũng rất là vui là được hòa cùng với lại mọi người đam mê về cái môn cờ tướng.
Cầm, kỳ, thi, họa là những chuẩn mực của bậc quân tử thời xưa.
Bây giờ, những tiêu chí ấy không còn đắc dụng.
Nhưng việc đánh cờ là một hình thức rèn luyện trí lực cần được khuyến khích.
Đó cũng là một nét văn hóa cổ truyền dân tộc cần được bảo tồn và định hướng phát triển.
Kính thưa quý vị và các bạn, có thể nói thú chơi cờ tướng là một nét văn hóa rất đáng trân trọng trong một cuộc sống rất là nhiều bộn bề lo toan.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Chuyện đời thường ngày hôm nay.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.